Hàng chục chiếc ô tô của nhiều thương hiệu có giá từ vài trăm triệu đến hơn cả tỷ được bày bán tại chợ ô tô này.
Trên mỗi xe đều có thông tin của xe, giá cả, chủ nhân.
Gọi đây là chợ xe kiểu Mỹ lần đầu tiên có mặt tại Việt Nam bởi người mua và người bán đến đây sẽ được gặp gỡ và giao dịch trực tiếp.
Vì vậy, chợ xe sẽ giúp người mua tránh được những chiêu trò của các cò xe, buôn xe và mua được xe chính chủ cũng như đúng giá trị thật.
Nó có những sự khác biệt hơn những salon bán xe ở trên Sài Gòn.
Mà không mua thì mình cũng lên đây.
Mình tham quan, mình lấy thông tin về những xe thôi.
Nên là ở đây nó cảm thấy nó rất là thoải mái.
Tới đây thấy cũng xe nhiều.
Nói chung là cũng dễ lựa.
Đúng giá thì mình dễ mua bán hơn.
Hiện nay, chợ ô tô có sức chứa khoảng 150 chiếc.
Để tham gia bán xe tại chợ ô tô này, người có xe cũ chỉ cần bỏ ra chi phí 100.000 đồng một ngày.
Bên cạnh việc tạo ra chỗ để chủ xe đem xe đến trưng bày, rao bán.
Tại chợ ô tô còn có hàng loạt dịch vụ đi kèm để hỗ trợ việc mua bán xe.
Nhiều dịch vụ được thực hiện ngay tại chỗ như kiểm tra nguồn gốc xe, kiểm tra máy và tình trạng xe.
Định giá xe, công chứng mua bán xe, đăng ký sang tên xe, hỗ trợ tài chính.
Và để đảm bảo tính an toàn tuyệt đối cho cả người mua và người bán xe tại đây.
Mọi giao dịch như đặt cọc, thanh toán tiền mua xe đều thông qua tài khoản của các ngân hàng.
Theo đó, các ngân hàng sẽ theo dõi giao dịch và bao giờ giao dịch thành công thì mới thanh toán tiền cho người bán.
Đây được xem là một điều kiện đảm bảo cho người tiêu dùng tránh những rủi ro, mất mát trong quá trình mua bán.